Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ đã chính thức có cuộc họp giữa giáo viên trường mầm non Phú Mỹ.
Và đại diện các phụ huynh có con đang theo học tại trường sau khi có thông tin phản ánh về việc nhà trường.
Cho trẻ dùng cơm bị mốc và đầu cá là món ăn chính trong bữa cơm trưa ngày 9 tháng 10.
Đại diện phòng nội vụ thị xã Phú Mỹ cho biết, trưa 9 tháng 10 khi đoàn đang làm việc liên quan đến đơn tố cáo tập thể.
Của 13 giáo viên nhà trường tố cáo hiệu trưởng thì khoảng 20 phụ huynh đã phản ánh về chất lượng khẩu phần ăn.
Không tương xứng với số tiền đã đóng. Cụ thể, các phụ huynh đã đóng 25.000 đồng một ngày và phí dịch vụ 5.000 đồng một ngày.
Cho mỗi trẻ. Tại một số lớp học, phụ huynh phản ánh cơm đã bị mốc xanh, cá diêu hồng sốt cà chua nhưng toàn đầu cá.
Và canh cải thịt thì chủ yếu là thịt mỡ. Đoàn làm việc đã kiểm tra và chứng kiến việc cơm tại một số lớp học.
Có hạt màu xanh, cá thì chỉ có đầu và một khúc đuôi. Đoàn đã báo cáo vụ việc với lãnh đạo, đồng thời mời phòng y tế.
Đến lấy mẫu cơm để mang đi kiểm tra. Trước đó, 13 giáo viên của trường này đã tố cáo hiệu trưởng Nguyễn Thị Thanh Liêm.
Có nhiều sai phạm trong chuẩn bị bữa ăn cho trẻ. Ông Nguyễn Văn Thắm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ cho biết.
Sẽ tiến hành thanh tra toàn diện những nội dung mà phụ huynh, giáo viên đã phản ánh và xem xét các nội dung cụ thể.
Với tinh thần khách quan, công tâm. Trước mắt, trường sẽ ký hợp đồng với một công ty chuyên cung cấp thức ăn.
Cho một số trường mầm non trên địa bàn để nấu cho trẻ, nhưng ngày mai chưa thể làm ngay.
Các phụ huynh đồng ý để giáo viên nấu ăn cho trẻ vào trưa mai nhưng sẽ cử ra một vài người để giám sát.